Hiện nay 70% dân cư ở Thừa Thiên Huế phân bổ ở vùng nông thôn, trong đó 42% dân số vẫn theo nghề nông.
Để nâng cao năng suất, chất lượng và giá trị kinh tế, tỉnh Thừa Thiên Huế đang hướng đến mục tiêu phát triển nền nông nghiệp đô thị công nghệ cao.
Kết hợp gia tăng chuỗi cung ứng sản phẩm hiệu quả cho thị trường.
Đây là mô hình dưa trồng trong nhà màn theo công nghệ Israel của công ty cổ phần cấp nước Thừa Thiên Huế tại xã Lộc An, huyện Phú Lộc.
Dưa được trồng khép kín, tự động, đồng bộ với môi trường sạch, giá thể sạch, tưới nước sạch, dinh dưỡng được kiểm soát và hệ thống tưới nước hoàn toàn tự động bằng công nghệ tưới nhỏ giọt Israel.
Sau một thời gian đầu tư chăm sóc, sản phẩm dưa lưới của công ty đã có chỗ đứng trên thị trường.
Sản phẩm của chúng tôi thân thiện môi trường nhưng chất lượng thì lại cao hơn gấp đôi so với cái phương pháp thủy canh truyền thống.
Khi chúng tôi phát triển cái mô hình này thì đã có một số các hộ dân ở thành phố liên hệ với chúng tôi.
Và họ cũng muốn là áp dụng những cái mô hình này.
Vài năm trước, sản xuất nông nghiệp công nghệ cao vẫn còn là điều khá mới mẻ với người dân ở Thừa Thiên Huế.
Nhưng gần đây, từ những mô hình thực sự có hiệu quả, một số người dân doanh nghiệp ở thành phố Huế và huyện A Lưới.
Đã chủ động tìm đến các nhà khoa học để tìm hiểu đặt hàng, đầu tư sản xuất và đều đã có sản phẩm bán ra thị trường.
Qua quá trình nghiên cứu, quá trình học tập nhiều mô hình thì cái mô hình nông nghiệp kỹ thuật cao là một trong mô hình cần được khẩn trương và nghiên cứu để triển khai ứng dụng trên Thừa Thiên Huế.
Mô hình này thì chúng ta hy vọng sẽ có một cái mô hình tốt để áp dụng công nghệ để giảm, nâng cao năng suất, giảm chi phí đầu tư.
Đặc biệt là có những sản phẩm đáp ứng cái nhu cầu về thị trường liên quan đến an toàn thực phẩm.
Để thực hiện quyết tâm phát triển nông nghiệp công nghệ cao, tỉnh Thừa Thiên Huế đã đẩy nhanh tiến trình tích tụ ruộng đất.
Một số địa phương của huyện Quảng Điền, Phong Điền đến nay đã hoàn thành việc dồn điền đổi thửa để có những cánh đồng mẫu lớn sẵn sàng đón sóng đầu tư.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế cũng khẳng định sẽ tạo mọi điều kiện thuận lợi về chính sách để doanh nghiệp và người dân cùng bắt tay nhau sản xuất và cùng phát triển.